Trinh, sinh năm 1990, trú tại xã Thụy Sơn, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình, đã bị công an quận Tây Hồ, Hà Nội khởi tố bị can với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do nợ nần trồng chất, Trinh đã nảy sinh lòng tham và thực hiện hành vi phạm tội.
Đối tượng mà Trinh nhắm tới đó là những người nước ngoài sinh sống tại Việt Nam.
Thì em có đưa cho khách một cái ví ạ, trong cái ví có chứng minh thư và thẻ rút tiền ạ. Sau đó là em xem xe của khách, thì em có nói chuyện với khách về giá cả, nhưng mà khi khách không giảm giá xuống được xe nên là bọn em mua bán thỏa thuận giá cả với nhau không được, thì em đã nảy sinh ý định là lấy trộm lấy xe của khách.
Em đã đưa cho khách một cái ví, trong ví có chứng minh thư và thẻ rút tiền của người khác em nhặt ở ngoài đường ạ.
Thì khách đưa giấy tờ xe lại cho em. Trong lúc khách đưa giấy tờ xe lại cho em thì lợi dụng lúc khách không để ý thì em đã lấy xe khách em đi ạ. Trước đây, Trinh đã từng kinh doanh xe máy cũ cho người nước ngoài.
trước đây trinh đã từng kinh doanh xe máy cũ
Tinh vi. Xong rồi nó mua cái xe của người khác thì trao đổi. Một cộng đồng người nước ngoài thì họ lập một cái trang Facebook và cái trang Facebook họ thường sử dụng để họ mua bán xe máy.
Và các đối tượng thì thường nhằm đến là người nước ngoài.
Thì họ truy cập vào cái nhóm đấy, họ nhắn tin để giao dịch hẹn người nước ngoài đến một địa điểm để trao đổi mua bán xe.
Thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản hay trộm cướp tài sản nhắm vào người nước ngoài diễn ra phức tạp trên địa bàn cả nước.
Nhất là những địa phương có địa danh nổi tiếng thu hút khách du lịch.
Lợi dụng du khách lưu trú thời gian ngắn, không thuộc địa bàn, bất đồng ngôn ngữ, các đối tượng luôn nghĩ ra chiêu trò để lừa bịp.
Trộm cắp làm xấu hình ảnh Việt Nam trong con mắt người nước ngoài.
Chúng lập thành từng nhóm để hành động.
Đây là nhóm đối tượng Nguyễn Thị Thanh Bình, sinh năm 1973, trú tại xã Vũ Hội, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Đỗ Đăng Lâm sinh năm 1981.
Trú tại phường Liễu Giai, quận Ba Đình, Hà Nội.
Phạm Thị Trung sinh năm 1974, trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Đã bị công an quận Ba Đình khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi trộm cắp tài sản.
Nạn nhân của nhóm đối tượng này là ba người nước ngoài mang quốc tịch Libya.
Và mặc dù hành vi trộm cắp tài sản đã bị nạn nhân bắt quả tang.
Xong tại cơ quan công an, các đối tượng vẫn vòng vo.
Chối bỏ các hành vi liên kết.
Có tổ chức khi khẳng định chỉ là bạn bè bình thường.
Chị có mối quan hệ với các đối tượng khác như thế nào?
Chỉ là bạn bè bình thường.
Chị quen biết trong cái hoàn cảnh như thế nào?
Em đi làm trên đường thì gặp nhau trên đường.
Anh đã quen biết các đối tượng này bao lâu rồi?
Tôi mới quen.
Quen, mới quen là bao lâu ạ?
Tôi quen khoảng 2 tháng thông qua Bình.
Thường là người nước ngoài không bất đồng về ngôn ngữ.
Và ngại tiếp xúc với chính quyền.
Điện sở tại.
Nên là khi mà trình báo thì thường một là không trình báo.
Nữa là khi mà trình báo sau đó đi ngay.
Nên là chính quyền Việt, chính cơ quan công an rất là khó.
Để mà xác định được bị hại xuất cảnh lúc nào.
Khó làm việc.
Khi các đối tượng trộm cắp như thế này thì thường thường là.
Nhanh chóng và đeo khẩu trang.
Nên là khó để các bị hại nhận dạng.
Các công dân người nước ngoài nên chấp hành nghiêm chỉnh các biện pháp giãn cách xã hội.
Mà chính phủ đang áp dụng.
Khi di chuyển trên các tuyến giao thông.
Cần thường xuyên theo dõi, cập nhật tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Các đơn vị cung cấp dịch vụ lưu trú, dịch vụ lữ hành.
Nhất là trên các tuyến đường xa, khu vực phải đi lại nhiều lần.
Không nên mang trong người quá nhiều tài sản như tiền mặt.
Vòng vàng khi tham gia giao thông.
Các tuyến đường vắng, nhất là vào ban đêm.
Không để tài sản ở những nơi các đối tượng dễ nhận biết như giỏ xe.
Che móc bên thân xe máy.
Lập tức báo với cơ quan công an nơi gần nhất.
Hoặc liên hệ trực tiếp với lực lượng cảnh sát 113.
Tuyệt đối không nên chủ động bắt giữ các đối tượng tội phạm.
Khi không có sự hỗ trợ của lực lượng công an.